Lãnh đạo UBND xã Ea Katu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào chiều ngày hôm qua xác nhận trên địa bàn xã vừa xảy ra vụ ba học sinh đuối nước thương tâm khi đang trên đường đi học về.
Ba nạn nhân tử vong hiện đang là học sinh lớp 3 và lớp 4 tại trường tiểu học Nguyễn Đức Cảnh, xã Ea Katu.
Thông tin ban đầu vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua, một nhóm 5 học sinh tan học đi về nhà.
Khi đi ngang qua hồ Việt Đức 4, xã Yakatu, có ba học sinh rủ nhau xuống hồ tắm.
Trong lúc vui đùa, không may cả ba em đều trượt chân xuống vũng nước sâu và bị đuối nước.
Một lúc sau có một em nhỏ đi qua khu vực trên phát hiện ra vụ việc nên đã hô hoán nhờ người lớn đến ứng cứu.
Ngay sau đó, nhiều người dân đã lao xuống hồ tập trung cứu ba học sinh và đưa các em đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, các bác sĩ xác định cả ba em đều đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Sau vụ việc, lãnh đạo UBND.
Xã Yacatu đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn cùng với gia đình các nạn nhân.